Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 6 bị can trong một đường dây ghi số đề quy mô lớn.
Mỗi tháng giao dịch trên 10 tỷ đồng để điều tra về tội đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này được xác định là Hồ Thị Thanh Nhi, 36 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.